Theo thống kê của Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hà Nội, trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
Qua hệ thống camera giám sát tự động, cảnh sát giao thông đã phát hiện 441 trường hợp vi phạm trật tự giao thông.
Trường hợp phương tiện các loại không chấp hành hiệu lệnh của đèn tín hiệu giao thông.
Tám trường hợp đi sai làn đường, 60 trường hợp dừng đỗ sai quy định và 6 trường hợp đón trả khách sai quy định.
Hiện đã có 181 trường hợp vi phạm đến giải quyết và nộp phạt theo quy định.
Trong thời gian tới, đội chỉ huy giao thông và điều khiển đèn tín hiệu giao thông sẽ tiếp tục có giấy mời.
Yêu cầu các chủ phương tiện đưa người điều khiển phương tiện vi phạm đến cơ sở công an để giải quyết việc xử phạt theo quy định.